Mưa lớn trong 2 ngày qua cũng đã gây ra nhiều điểm sạt lở ta luy tại tuyến quốc lộ 37 nối thành phố Yên Bái với các huyện thị của tỉnh.
Làm chia cắt cục bộ, gây khó khăn cho việc đi lại của các phương tiện giao thông và người dân.
Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên quản lý đường bộ 2 Yên Bái cho biết, hiện tại trên tuyến quốc lộ 37 có 25 điểm sạt lở ta luy dương.
Trong đó có 3 điểm sạt lở gây ách tắc giao thông đoạn qua xã Hưng Khánh, huyện Trấn Yên với khối lượng đất đá ước tính gần 3.000 mét khối đất đá.
Ngay sau khi xảy ra ách tắc giao thông, các lực lượng chức năng đã tổ chức phân luồng giao thông tạm thời theo đường tỉnh 172.
Ngành giao thông vận tải đã huy động 6 phương tiện cùng hơn 50 công nhân khẩn trương giải phóng điểm sạt lở.